Chuyển sang phần tin thế giới.
Vào ngày 20 tháng 11, Trung Quốc cho biết nước này sẵn sàng tổ chức cuộc gặp Bộ trưởng Quốc phòng Trung Mỹ.
Bên lề một diễn đàn an ninh khu vực ở Campuchia trong tuần này.
Đây là dấu hiệu cho thấy mối quan hệ tan băng sau khi lãnh đạo hàng đầu của hai nước này vừa gặp nhau.
Bên lề hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 diễn ra ở Bali, Indonesia.
Bộ trưởng Quốc phòng Trung Quốc Ngụy Phượng Hoàng và Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Austin Lloyd.
Trước đó đã xác nhận riêng rằng hai ông sẽ tham dự hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng ASEAN mở rộng.
Phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Trung Quốc ông Đàm Khắc Phi nhấn mạnh Trung Quốc giữ thái độ chủ động và cởi mở để trao đổi với Mỹ.
Ông cũng cho biết cả hai bên đang phối hợp sắp xếp một cuộc trao đổi bên lề hội nghị sẽ diễn ra vào ngày 23 tháng 11 tới đây.